Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại km số 17, quốc lộ 2, đường Hà Giang Tuyên Quang thuộc xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, làm hai người tử vong tại chỗ.
Xe khách dường nằm biển kiểm soát 23B00269 của nhà xe Bằng Phấn do Lưu Xuân Quang điều khiển đã va chạm với hai xe đi ngược chiều, gồm xe ô tô 4 chỗ do anh Nguyễn Thế Quang điều khiển và xe mô tô chở theo hai người là Hoàng Trung Dũng và Bùi Công Toàn.
Hậu quả, hai người đi trên xe máy tử vong tại chỗ, xe máy bị gãy vụn, xe ô tô hư hỏng. Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.